Mùa nước nổi hay còn gọi là mùa lũ hàng năm đều mang lại theo tôm, cá về đồng.
Có thể đem lại nguồn thu hàng triệu đồng mỗi ngày cho ngư dân tỉnh An Giang.
Năm nay mặc dù bây giờ đã là tháng 8 nhưng nước lũ vẫn chưa về.
Hàng năm, cứ vào đầu tháng 7 dương lịch, nước lũ từ thượng nguồn sông Mekong tràn về hạ lưu tỉnh An Giang.
Mang theo phù sa và vô số tôm cá về sông về đồng.
Đây là thời gian ngư dân đi đánh bắt được nhiều loại cá như cá linh, tôm, tép, cá heo.
Trong đó, cá linh là loài cá đặc sản nên được tiêu thụ mạnh.
Nhưng năm nay đã vào tháng 8 mà mực nước lũ vẫn thấp hơn so với cùng kỳ của mùa lũ các năm trước.
Nên những cánh đồng ở An Giang khô cạn nước, không có cá đồng.
Nước sông không dâng nên không có cá linh, loài cá đặc sản chỉ xuất hiện trong mùa nước lũ.
Những năm trước, vào tháng 8, cá linh non đã xuất hiện ở nhiều các chợ cá trong tỉnh An Giang.
Theo đó, cá linh non đầu mùa có giá từ 70 đồng đến 300 đồng một kg.
Bây giờ các chợ cá chỉ có bán cá lăn, cá sát, cá lóc nuôi.
Đây là điều ít khi xảy ra đối với người dân An Giang.